Khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới. Trong những ngày vừa qua, mưa lũ lớn tại các tỉnh miền Trung đã gây ra nhiều thiệt hại cho khu vực này. Tính đến thời điểm hiện tại, mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm 23 người chết, 14 người mất tích, hơn 100.000 ngôi nhà bị ngập trong nước. Mưa lũ còn làm cho 382 nhà bị sập đổ hư hỏng, hơn 100.000 nhà bị ngập, 584 ha lúa, hơn 3.800 ha hoa màu bị ngập và vùi lấp, hơn 2.100 ha thủy sản bị thiệt hại, trên 200.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hôm qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình lại có mưa lớn trở lại kèm theo gió lớn khiến cho nước tại các con sông suối đã dâng lên rất nhanh. Và nếu như tình trạng mưa lớn lần này kéo dài, tỉnh Quảng Bình sẽ có nguy cơ lũ chồng lũ và thời điểm hiện tại mưa vẫn đang bao phủ toàn tỉnh Quảng Bình.
Với việc mưa lớn diễn ra liên tục như vậy đã khiến cho nước bao phủ rất nhiều làng bản và các trường học. Chính vì vậy mà các hoạt động này tiếp tục bị ngưng trệ.
Tính đến thời điểm hiện tại, đợt mưa lũ vừa qua đã khiến cho gần 15.000 ngôi nhà tại tỉnh Quảng Bình ngập sâu trong nước. Bên cạnh đó đã có một người tử vong và một người đang mất tích, cùng nhiều thiệt hại khác hiện nay vẫn chưa thể thống kê được.
Tình trạng sạt lở diễn ra khá nhiều trên các tuyến đường từ tỉnh lộ cho đến các đường liên thôn liên xã. Với tình hình mưa lớn tiếp tục diễn biến phức tạp như thế này, rất có thể Quảng Bình sẽ lại phải đối mặt với một đợt lũ tiếp theo.
Còn tại Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn liên tục trong những ngày vừa qua đã gây ngập lụt cho hơn 63.000 nhà dân trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế. Nhiều khu vực dân cư bị nước lũ bao vây cô lập. Trước tình hình đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với chính quyền các địa phương đã triển khai nhiều hoạt động cùng người dân ứng phó với lũ.
Mặc dù mưa lớn, điều kiện đi lại khó khăn, nhưng ban giám đốc công an tỉnh Thừa Thiên Huế cùng chính quyền địa phương vẫn trực tiếp vượt lũ, trao tận tay 300 thùng nước, 370 thùng mì tôm và 70 kg gạo cho.
công an tỉnh thừa thiên huế đã phối hợp với chính quyền các địa phương đã triển khai nhiều hoạt động cùng người dân ứng phó với lũ trước tình hình đó công an tỉnh thừa thiên huế cũng đã triển khai nhiều hoạt động cùng người dân ứng phó với lũ
công an tỉnh thừa thiên huế đã phối hợp với chính quyền các địa phương đã triển khai nhiều hoạt động cùng người dân ứng phó với lũ trước tình hình đó công an tỉnh thừa thiên huế cũng đã triển khai nhiều hoạt động cùng người dân ứng phó với lũ
Tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2020 với sự tham gia của hơn 100 cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên. Chương trình đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ tại Bệnh viện 199, Đoàn Thanh niên Công an Cửa khẩu Cảng hàng không Quốc tế Đà Nẵng, Đoàn Thanh niên Phòng Cảnh vệ miền Trung, Đoàn Thanh niên Phân viện Khoa học Hình sự tại Đà Nẵng tham gia hiến máu tình nguyện với hơn 100 đơn vị máu thu được đã được chuyển đến ngân hàng máu tại Bệnh viện 199 nhằm bổ sung lượng máu dự trữ đáng kể cho công tác khám chữa bệnh.
Và đây là hoạt động thường niên của Bệnh viện 199 và các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân, thể hiện tinh thần sẵn sàng vì nhân dân phục vụ và góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm, phẩm chất cách mạng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Chương trình sẽ tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam 4 tháng đối với bị can Hoàng Văn Nình, chú xã Na Khê, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Do mâu thuẫn trong việc vay nợ tiền, Hoàng Văn Nình có vay mượn số tiền 12 triệu đồng của Vi Quang Hà, chú huyện Vị Xuyên.
Vi Quang Hà nhiều lần dọa nạt đòi nợ. Vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 10, Ninh đã hẹn gặp Vi Quang Hà tại ngã tư thuộc thôn Na Khinh, xã Na Khê, huyện Yên Minh để trả nợ.
Tại đây hai bên xảy ra mâu thuẫn, Hoàng Văn Nình đã bất ngờ dùng gậy sắt chuẩn bị vụt liên tiếp vào đầu Hà, sau đó bỏ trốn.
Hà được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, tổ chức điều tra, tiến hành truy bắt thủ phạm gây án Hoàng Văn Nình.
Thưa quý vị, với đặc thù là huyện biên giới, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh đã chủ động lên kế hoạch triển khai đồng bộ các biện pháp quản lý.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, thường xuyên tuần tra kiểm soát, bám nắm địa bàn, đẩy mạnh phong trào quần chúng tham gia tự quản đường biên.
Cột mốc giới, từ đó đã mang đến những kết quả tích cực trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực địa bàn biên giới, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Ngoài tiếng phổ thông và tiếng dân tộc mình, hầu hết cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn xã, công an.
Huyện Bình Liêu đều biết và sử dụng thêm ngôn ngữ của các dân tộc khác tại địa bàn phụ trách như thế này.
Vừa vận động bà con thực hiện theo chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Những chiến sĩ công an nơi phên dậu Tổ quốc còn là những tuyên truyền viên để người dân nơi đây hiểu được ý nghĩa của việc bảo vệ biên giới quốc gia.
Đảm bảo an ninh chính trị, an ninh trật tự địa bàn. Hôm nay chúng tôi đến đây để đi thăm bà con, đồng thời là tuyên truyền cho bà con những cái về về giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời là hướng dẫn bà con cái việc sinh hoạt và phong tục giữ gìn bản sắc dân tộc ở đây để đảm bảo là bà con ở đây để bà con có ý thức tham gia cho cái việc là đảm bảo trật tự, đồng thời là bảo vệ tuyến biên giới.
Tức là cột mốc sống của mảnh đất biên giới. Huyện Bình Liêu có 6 xã biên giới, trên tuyến biên giới có nhiều đường mòn, lối mở.
Những tổ tuần tra kiểm soát tự bảo quản đường biên cột mốc giới như thế này.
Đã được xây dựng trên toàn địa bàn huyện.
Bất cứ gì biến động hoặc những bất thường đều được tổ tuần tra phát hiện, xử lý.
Công an hướng dẫn, phối hợp cùng tổ tuần tra của mình đi kiểm tra cột mốc biên giới.
Một tuần hai lần đi kiểm tra, ngoài ra bản mình gần cột mốc có biến động như thế nào là phải báo cho công an.
Từ khi có công an chính quy về xã, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Bà con trong thôn cũng hiểu pháp luật và bảo vệ chủ quyền biên giới hơn nữa.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện cũng đã tranh thủ phối hợp với đội ngũ người uy tín.
Gồm già làng, bí thư tri bộ, trưởng thôn bản để tuyên truyền pháp luật, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của bà con nhân dân.
Từ đó, kịp thời đưa ra những giải pháp nhằm bảo vệ vững chắc an ninh trật tự địa bàn và chủ quyền lãnh thổ.
Lực lượng an ninh thì luôn là lực lượng xung kích và bám sát cái địa bàn cơ sở.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng thường xuyên để nắm bắt.
Được đi sát địa bàn cơ sở, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Bên cạnh đó thì là thường xuyên thông qua những người uy tín.
Những quần chúng tốt trong cộng đồng dân cư để kịp thời phát hiện những cái vấn đề nảy sinh phức tạp trong cộng đồng dân cư.
Và thông tin cho lực lượng chức năng.
Trên cơ sở đó chúng tôi chỉ đạo các lực lượng xử lý giải quyết tốt ngay từ cơ sở.
Bằng những việc làm cụ thể, cán bộ chiến sĩ công an huyện Bình Liêu.
Đã củng cố mối quan hệ đoàn kết quân dân.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động của đồng bào.
Góp phần kiềm chế tội phạm và các tệ nạn xã hội.
Ổn định tình hình an ninh trật tự, bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Chương trình sẽ tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Được đăng tải trên các trang báo số ra sáng ngày hôm nay.
Xin mời chị Đinh Hạnh.
Cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị và các bạn, mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay.
Sẽ là một bài viết trên trang điện tử báo Công an Nhân dân với tiêu đề.
Lực lượng công an góp phần quan trọng vào công cuộc kiến tạo môi trường kinh doanh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế.
Đó là phát biểu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 tổ chức vào sáng ngày 12 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích kết quả.
Đặc biệt xuất sắc của Đảng bộ Công an Trung ương và toàn lực lượng Công an nhân dân trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí đề nghị đại hội tiếp tục thảo luận với tinh thần tự phê bình và phê bình cao.
Thẳng thắn, chân thành, cầu thị, phân tích sâu sắc hơn những hạn chế khuyết điểm.
Nhất là những nguyên nhân chủ quan để tiếp tục sửa chữa, khắc phục và cảnh tỉnh phòng ngừa có hiệu quả.
Tuyệt đối không được chủ quan, tự mãn, không được say sưa với chiến công thành tích.
Đảng, nhà nước và nhân dân đang đòi hỏi và cần lực lượng công an nhân dân vào cuộc quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa.
Thủ tướng Chính phủ đặc biệt biểu dương Đảng bộ Công an Trung ương trong việc gương mẫu đi đầu.
Trong tinh gọn tổ chức bộ máy và gương mẫu đi đầu trong việc làm trong sạch đội ngũ.
Khẳng định việc tinh gọn bộ máy tổ chức theo mô hình mới được đánh giá như một bước đột phá.
Về tổ chức bộ máy và công tác cán bộ của lực lượng công an.
Đảng bộ Công an Trung ương cũng đã gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thay mặt Đảng bộ Công an Trung ương, toàn thể cán bộ đảng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định lực lượng công an rất phấn khởi, tự hào.
Được đồng chí Thủ tướng Chính phủ thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước ghi nhận, biểu dương.
Những chiến công thành tích xuất sắc đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Những ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ là những định hướng quan trọng của Đảng.
Nhà nước đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an chính quy.
Tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tích cực đóng góp vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Và góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Còn trên trang nhất báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết với tiêu đề.
Giáo viên mầm non tư thục ở khu công nghiệp sẽ được hỗ trợ 800.000 đồng một người một tháng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Theo Nghị định số 105/2020 NDCP, gọi tắt là Nghị định 105 về chính sách phát triển.
Giáo dục mầm non sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11.
Theo Nghị định 105 về chính sách phát triển giáo dục mầm non, giáo viên mầm non làm việc.
Tại cơ sở giáo dục mầm non dân lập tư thục ở địa bàn có khu công nghiệp.
Được hưởng chính sách hỗ trợ tối thiểu 800.000 đồng một người mỗi tháng.
Nếu bảo đảm những điều kiện có trình độ chuẩn đào tạo chức danh giáo viên mầm non theo quy định.
Có hợp đồng lao động với người đại diện theo pháp luật của cơ sở giáo dục mầm non dân lập tư thục.
Trực tiếp chăm sóc giáo dục trẻ tại nhóm trẻ lớp mẫu giáo có từ 30% trẻ em là con công nhân.
Người lao động làm việc tại khu công nghiệp.
Cũng theo Nghị định số 105 liên quan đến hỗ trợ trẻ em mầm non là con công nhân người lao động.
Làm việc tại khu công nghiệp. Một số phụ huynh chưa được thông báo, nhưng thông tin về khoản tiền hỗ trợ.
Đồng một tháng mỗi trẻ, nhiều phụ huynh tỏ ra rất vui mừng.
Nhà nước có chính sách quan tâm đến công nhân như vậy là mừng rồi.
Với những gia đình công nhân phải đi thuê trọ và nuôi con nhỏ, 160.000 đồng hỗ trợ là một khoản tiền.
Rất ý nghĩa vì ít nhiều đã giúp giảm bớt đi gánh nặng về chi tiêu hàng tháng, nhiều phụ huynh đã tâm sự.
Trên báo Kinh tế và Đô thị có bài Khát vọng đưa thương hiệu Việt vươn tầm thế giới.
Sau hơn 30 năm đổi mới đã có nhiều doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân Việt Nam trưởng thành lớn mạnh, đóng góp tích.
Vào sự phát triển của nền kinh tế.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng, đội ngũ doanh nhân Việt Nam cần chủ động xây dựng chiến lược.
Từng bước vươn xa trở thành đội ngũ có năng lực trình độ, đóng vai trò chủ đạo trong sự phát triển của nền kinh tế đất nước.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hiện Việt Nam đã có hơn 800.000 doanh nghiệp, khoảng 5,2 triệu hộ kinh doanh.
Số lượng đội ngũ doanh nhân đã lên đến hơn 5 triệu người và con số trên đã minh chứng việc mở đường cho doanh nghiệp phát triển là hướng đi đúng đắn.
Nhiều doanh nhân Việt Nam lọt vào top tỷ phú đô la toàn cầu.
Cùng với sự tăng nhanh về số lượng và quy mô doanh nghiệp thuộc các thành phần kinh tế.
Đội ngũ doanh nhân nước ta đã không ngừng lớn mạnh, đóng góp tích cực vào việc thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Giải quyết việc làm cho người lao động, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Việt Nam đặt mục tiêu đến hết năm 2025.
Sẽ có 1 triệu doanh nghiệp, trong đó có những doanh nghiệp mạnh, có vị thế tầm cỡ trong khu vực và trên thế giới.
Cùng với đó xây dựng được đội ngũ doanh nhân lớn mạnh, có đủ năng lực trình độ để lãnh đạo, điều hành cộng đồng doanh nghiệp.
Có sức cạnh tranh cao, có tinh thần dân tộc, trách nhiệm xã hội, liên kết chặt chẽ và tham gia hiệu quả vào các chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị toàn cầu.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam.
Xin mời Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Phần đầu bản tin là một số cập nhật về đời sống xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều tối ngày 12 tháng 10, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua nghị quyết sáp nhập 3 quận.
Quận 2, quận 9 và quận Thủ.
Đức để thành lập thành phố mới phía Đông.
Về tên gọi, Hội đồng Nhân dân sẽ tiếp tục tiếp thu ý kiến cử tri để có sự đồng thuận cao nhất trong kết quả cuối cùng.
Cuộc họp mới đây của Hội đồng Nhân dân tp Hcm liên quan nghị quyết về đề án sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã.
tại thành phố giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Đại biểu đã đồng tình thông qua việc sáp nhập ba quận để lập thành phố mới phía đông.
Với diện tích tự nhiên là 211 km hai, dân số hơn 1 triệu người.
Và dự kiến có

Về tên gọi sau khi thành lập, các đề xuất kiến nghị của cử tri sẽ tiếp tục được lắng nghe.
Nếu chọn tên thành phố Thủ Đức thì các cơ quan ban ngành cần đưa ra luận giải để đạt tỷ lệ đồng thuận cao nhất.
Bên cạnh nội dung về thành phố phía Đông, buổi họp cũng đã thông qua việc sắp nhập 19 đơn vị phường thuộc 6 quận.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ giảm đơn vị hành chính từ 24 quận huyện xuống thành một khu vực hành chính gồm 16 quận, một thành phố và 5 huyện.
Giảm từ 322 xã phường thị trấn xuống còn ba trăm.
Với mục tiêu đổi mới tư duy và thống nhất nhận thức về chuyển đổi số, Thành phố Hồ Chí Minh đã cho ra mắt không gian sáng tạo và trải nghiệm chuyển đổi số.
Đây cũng là một trong những công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố khóa 11 sắp diễn ra.
Sự kiện ra mắt không gian sáng tạo và trải nghiệm chuyển đổi số thành phố Hồ Chí Minh sẽ đặt nền tảng cho thành phố từng bước xây dựng và phát triển trung tâm chuyển đổi số.
Đặc biệt tăng cường sự tham gia của người dân và doanh nghiệp trong góp ý, giám sát và sử dụng các dịch vụ tiện ích do chuyển đổi số mang lại.
Tại không gian sáng tạo và trải nghiệm chuyển đổi số, người dân có thể tham quan trải nghiệm các sản phẩm công nghệ số, chính quyền điện tử, đô thị thông minh.
Qua đó nhìn được bức tranh tổng thể về quá trình chuyển đổi số và hiểu hơn về dịch vụ công, quyền lợi người dân được thụ hưởng trong tương lai khi chính quyền thành phố đẩy mạnh hoạt động chuyển đổi số.
Các doanh nghiệp công nghệ trên địa bàn cũng có khu vực trưng bày các sản phẩm công nghệ số.
Ngoài việc tiếp xúc với khách hàng tiềm năng là cơ hội trao đổi, giao lưu, kết nối và hợp tác với nhau nhằm phát triển các sản phẩm và công nghệ số, phục vụ việc xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh và phát triển.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh khánh thành dự án đầu tư xây dựng cơ sở 2 Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là dự án có tổng mức đầu tư hơn 5.800 tỷ đồng, quy mô 1.000 giường bệnh.
Cơ sở 2 của Bệnh viện Ung Bướu giúp giảm tải bệnh nhân ung bướu trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Cơ sở 2 của Bệnh viện Ung bướu Tp hcm có quy mô 1.000 giường bệnh, được thiết kế với đầy đủ các khu khám chữa bệnh ngoại trú, khu cận lâm sàng và chẩn đoán y khoa.
Với tổng mức đầu tư hơn 5.800 tỷ đồng, với mục tiêu xây dựng bệnh viện chuyên khoa về ung bướu chất lượng cao, hiện đại, ứng dụng các phương pháp kỹ thuật, công nghệ cao trong điều trị ung thư.
Bệnh viện Ung bướu cơ sở 2 ưu tiên phát triển các chuyên khoa sâu với các trang thiết bị y khoa đồng bộ, đồng thời góp phần nâng cao chất lượng phục vụ về y tế cho người bệnh, giảm tải áp lực cho các bệnh viện trong nội thành.
Với một số lượng là hơn 300 bác sĩ đã được đào tạo trong thời gian xây dựng bệnh viện. Và tất cả bác sĩ này được Bộ Y tế cho phép học liên tục sau khi ra trường là chuyên khoa 1 luôn.
Chia cái đội ngũ chúng ta có thể tin tưởng bệnh viện U Bướu cũng như bệnh viện Nhi Đồng đều được đào tạo như thế.
Đó là các bác sĩ có bằng chuyên khoa.
Sự ra đời của Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh cơ sở 2 khối phòng khám, và tôi tin rằng Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh sẽ sớm trở thành một địa chỉ khám bệnh uy tín tại thành phố cùng với các đơn vị y tế công lập khác trên địa bàn và hệ thống y tế của Thành phố Hồ Chí Minh, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe.
Dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Ung bướu Tp hcm cơ sở 2 được khởi công từ năm 2000.
mười sáu và dự kiến sẽ đón bệnh nhân điều trị nội trú từ Bệnh viện Ung bướu cơ sở 1 về điều trị, đồng thời tiếp nhận khoảng 1.000 bệnh nhân đến khám mỗi ngày.
Bên cạnh việc điều trị cho bệnh nhân ung bướu, bệnh viện còn phối hợp với các bệnh viện tuyến quận, trung tâm cấp cứu 115 trong điều trị và cấp cứu bệnh nhân các bệnh viện khác.
Đây là một bệnh viện chuyên khoa, cho nên chúng tôi cũng đã tính và đã ký với bệnh viện quận, đa khoa quận Thủ Đức và bệnh viện quận 9 để có thể sẵn sàng chuyển bệnh ở những cái trường hợp mà không phải chuyên ngành, chuyên ngành về ung thư thì vẫn.
Có thể giúp cho người bệnh. Thứ ba nữa là chúng tôi cũng đã ký với lại 115, cấp cứu 115 đặt một cái trạm ở đây.
Nếu có những tai nạn xảy ra thì mặc dù là chuyên ngành ung bướu, chúng tôi vẫn có thể tiếp nhận ngay lúc ban đầu để chuyển người bệnh đi ngay, tránh thời gian chờ đợi là một.
Thứ hai, chúng tôi cũng đã xây dựng một cái quy trình để chuyển những bệnh nhân nào cần từ cơ sở 2 sang cơ sở 1, được đón tiếp như thế nào, được xử lý như thế nào thì chúng tôi đã có quy trình.
Để giúp làm sao vẫn là thứ nhất, đương nhiên khi vẫn còn hai cơ sở thì cũng bệnh nhân sẽ gặp khó khăn.
Nhưng mà bằng mọi cách chúng tôi đang làm giảm cái sự gọi là mất cái làm cho bệnh nhân thuận tiện hơn trong vấn đề điều trị hoặc ở cơ sở 2 hoặc ở cơ sở 1.
Thì đã tới cơ sở cũ và nói chung là ở cơ sở cũ nó nằm ở trong thành phố thì lúc nó sẽ đông hơn và nó ngột ngạt hơn ở.
Nói chung là mình cũng mong muốn ở đây nó phải phát triển mà cho nó khi mà người ta biết.
Rãi hơn, nó sẽ tập trung về đây nó thoải mái hơn.
Theo kế hoạch, tới tháng 9 năm 2021, cơ sở 2 Bệnh viện Ung bướu Tp hcm sẽ đưa vào hoạt động các khoa còn lại, kể cả phẫu thuật, và sẽ giảm tải 70% đến 90% cho cơ sở chính.
Cơ sở 1 sẽ là khu điều trị ban ngày và khám tầm soát bệnh nhân ung thư kỹ thuật cao, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho người dân tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tạm dừng chạy tàu khách từ Hà Nội đến Đông Hà, Quảng Trị.
Tiểu mục Sống đẹp sáng ngày hôm nay xin gửi tới quý vị câu chuyện về người thầy thầm lặng gieo chữ sau son sắt.
tiếp hai sống đẹp sáng ngày hôm nay xin gửi tới quý vị câu chuyện về người thầm lặng gieo chữ sau son sắt
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn địa phương hướng dẫn neo đậu tránh trú an toàn. Tổng cục Đường bộ Việt Nam được giao chỉ đạo các đơn vị thực hiện duy tu bảo dưỡng thường xuyên đường bộ, các công trình thoát nước, hệ thống báo hiệu, tập trung nguồn lực chủ động khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra trên các tuyến quốc lộ, kiểm tra mức độ hư hỏng tại các bến phà, cầu phao, các khu vực đường sung yếu, các cầu yếu để kịp thời sửa chữa khắc phục. Cục Đường sắt Việt Nam, Tổng cục.
tiếp hai sống đẹp sáng ngày hôm nay xin gửi tới quý vị câu chuyện về người thầm lặng gieo chữ sau son sắt